Nhiều năm qua do thói quen không treo, mắc màn khi ngủ nên bệnh sốt rét tại các vùng đồng bào Ragai, tỉnh Ninh Thuận ngày càng tăng.
Nhằm giúp đồng bào nâng cao nhận thức về phòng chống bệnh, ngành y tế đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cấp phát miễn phí mùng cho bà con.
Nhờ đó, bệnh sốt rét trên địa bàn tỉnh giảm thiểu nhiều trong mùa mưa năm nay.
Đồng bào Gia Lai, xã miền núi Phước Bình, huyện Bắc Ái vừa được Trung tâm Phòng chống sốt rét, ký sinh trùng và côn trùng tỉnh Ninh Thuận cấp miễn phí gần 3.000 chiếc màn và hướng dẫn bà con cách phòng chống bệnh sốt rét để bảo đảm sức khỏe cho gia đình và cộng đồng bằng cách tuân thủ các giải pháp ngủ trong màn.